Sử dụng mạng xã hội để làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Sau đó mang đi thế chấp để lừa đảo chiếm đoạt khoảng 10 tỷ đồng.
Trịnh Thị Huệ, một cán bộ viên chức ở huyện Ngọc Lặc, tỉnh Thanh Hóa.
Đã bị bắt giữ để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.